Tại Quảng Trị, để ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi, tỉnh cũng đã thành lập hai chốt kiểm dịch liên ngành.
Tại quốc lộ 1A và đường Hồ Chí Minh. Đến nay, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra hơn 50 lượt.
Phương tiện vận chuyển động vật đi qua địa bàn với hơn 2.800 con lợn. Mặc dù các chốt liên ngành.
Ở tỉnh Quảng Trị đang triển khai kiểm tra 24 trên 24 giờ. Tuy nhiên, với tình hình dịch tả lợn châu Phi.
Đang có nhiều diễn biến phức tạp nên rất cần có sự phối hợp đồng bộ giữa các lực lượng chức năng.
Đặc biệt là những địa phương đang có dịch trong việc kiểm soát đầu ra để ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi lây lan trên diện rộng.